Việc tiêm chủng vaccine COVID-19 đang được tiến hành tương đối hiệu quả, nhưng vẫn còn một số nhóm đối tượng chưa có tên trong hoạt động này.
Trong quá trình thực hiện chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ, ngành y tế tp Hcm ghi nhận vẫn còn hơn 4.200 người chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Nguyên nhân chính của tình trạng trên là do người dân lo ngại tác dụng phụ của vaccine, người thuộc nhóm chỉ hoãn chích ngừa vaccine.
Để ngăn chặn nguy cơ bệnh nhân mắc COVID-19 diễn tiến nặng tử vong trong tháng 3 năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chiến dịch cao điểm bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người trong nhóm nguy cơ cao cần chủ động trích vaccine ngừa COVID-19 để bảo vệ sức khỏe trong thời gian diễn ra chiến dịch.
Cơ quan chức năng đã đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng đối tượng để cập nhật danh sách những người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi có kèm bệnh nền.
Thực hiện xét nghiệm cấp thuốc điều trị cho người F và vận động người trong nhóm nguy cơ cao trích vaccine ngừa covid mười chín.
Theo báo cáo của các quận huyện và thành phố Thủ Đức, tính đến tháng 3 năm 2022, công tác rà soát lập danh sách được 440.497 người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền.
Riêng trong tháng 3, thành phố đã rà soát phát hiện 4.206 người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi, kèm theo bệnh nền chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đợt cao điểm bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao, chỉ có 3 trường hợp tử vong do COVID-19.
Hai ca tử vong tại bệnh viện và một ca tử vong tại nhà.
Từ thực tế trên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố kêu gọi người dân tăng cường các biện pháp bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Trong đó chích ngừa vaccine là giải pháp hiệu quả để hạn chế nguy cơ nhiễm bệnh và giảm thiểu rủi ro bệnh diễn tiến nặng, tử vong.
Người thuộc nhóm nguy cơ khi không may mắc COVID-19 phải chủ động khai báo để được hỗ trợ điều trị kịp thời.
Nhiều người tránh tiêm vaccine phòng covid mười chín bởi lẽ vẫn còn tâm lý hoang mang.
Lo sợ các tác dụng không mong muốn của vaccine.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng thuộc nhóm các bệnh có nguy cơ cao cũng chưa được tiến hành tiêm chủng khi chưa đảm bảo các yếu tố sức khỏe.
Vì vậy mới dẫn đến tình trạng hơn 4.200 người dân tại thành phố Hồ Chí Minh chưa được tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Tuy nhiên, mọi người cũng không nên quá lo lắng vì những lời bàn tán vô căn cứ xung quanh việc tiêm chủng.
Mà cần tin tưởng vào đường lối lãnh đạo chống dịch của nhà nước.
Vì thực tế tình hình chống dịch tại Việt Nam đang có những dấu hiệu tích cực.